Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa gửi công văn tới các sở giáo dục và đào tạo hướng dẫn chuẩn bị các điều kiện khi học sinh trở lại trường sau thời gian tạm nghỉ học để phòng chống dịch bệnh nCoV.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị trong thời gian cho học sinh tạm nghỉ học, chỉ đạo các cơ sở giáo dục duy trì liên lạc giữa nhà trường với gia đình để giao nhiệm vụ học tập và hướng dẫn học sinh tự học.
Chỉ đạo các cơ sở giáo dục chuẩn bị đồng bộ các biện pháp để đón học sinh trở lại trường sau thời gian tạm nghỉ, bảo đảm an toàn tuyệt đối về sức khỏe và tinh thần của tất cả học sinh, giáo viên.
Xây dựng kế hoạch học bù cho học sinh tại địa phương theo nguyên tắc phải bảo đảm thực hiện đầy đủ chương trình giáo dục theo quy định.
Căn cứ vào tình hình thực tiễn, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ quyết định việc điều chỉnh một số mốc thời gian năm học để các địa phương xây dựng kế hoạch học bù, bảo đảm khả thi và thực hiện chất lượng, hiệu quả.